Liên quan đến sai phạm trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 tại tỉnh Hòa Bình mà truyền hình Nhân dân đã thông tin.
Ngày hôm qua 23 tháng 4, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét đối với ba cá nhân trong tổ chấm thi môn tự luận.
Cụ thể, ba bị can cùng bị khởi tố tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo quy định tại Điều 356 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Gồm Nguyễn Thị Thu Loan, sinh ngày 15 tháng 2 năm 1979, giáo viên trường Trung học phổ thông Lạc Long Quân.
Trú tại phường Hữu Nghị, thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình.
Nguyễn Thị Hồng Trung, sinh ngày 29 tháng 10 năm 1980, giáo viên trường Trung học phổ thông Ngô Quyền.
Trú tại phường Thái Bình, thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình.
Bùi Thanh Trà, sinh ngày 14 tháng 2 năm 1980, giáo viên trường Trung học phổ thông Lương Sơn.
Trú tại thị trấn Lương Sơn, huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Kết quả điều tra xác minh, các bị can nêu trên đã có hành vi lợi dụng chức vụ, quyền hạn, nhiệm vụ được giao.
Trực tiếp can thiệp và chỉ đạo các giám khảo khác thực hiện chấm thi tự luận môn ngữ văn.
Trái với quy chế thi trung học phổ thông quốc gia.
Làm sai lệch kết quả thi của các thí sinh tham dự kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2018 tại tỉnh Hòa Bình.
Hôm nay ngày 24 tháng 4, sau khi được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã thực hiện tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, khám xét nơi ở và nơi làm việc của ba bị can nêu trên.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra để xử lý nghiêm trước pháp luật.